Ngày 26 tháng 6 tại Hà Nội, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã tổ chức hội nghị khoa học quốc tế.
Vai trò của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong ứng phó với các vấn đề an ninh phi truyền thống.
Trong những năm gần đây, Việt Nam phải đối mặt với những nguy cơ thách thức mới.
Trong đó, vấn đề an ninh phi truyền thống đang là một trong những mối đe dọa lớn trong bảo đảm an ninh trật tự quốc gia.
Trước những mối đe dọa của an ninh phi truyền thống như cháy nổ, thảm họa thiên tai diễn biến phức tạp.
Đặt ra cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải tìm tòi, nghiên cứu các giải pháp để khắc phục.
Yêu cầu nguồn nhân lực phòng cháy chữa cháy cần nâng cao trình độ khoa học, công nghệ chuyên sâu và ngày một chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.